Đoàn công tác Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến làm trưởng đoàn.
Đã đi kiểm tra tình hình phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Sau hơn một tháng chống dịch, tỉnh Bắc Giang đã thực hiện phòng chống dịch bệnh với quyết tâm cao.
Trong đó thành lập 63 chốt kiểm soát vận chuyển động vật, sản phẩm động vật, sử dụng vôi bột để tiêu độc khử trùng.
Đồng thời tổ chức tập huấn cho người dân về phòng chống dịch bệnh.
Qua kiểm tra, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đánh giá cao sự quyết tâm của tỉnh Bắc Giang trong phòng chống và ngăn chặn dịch bệnh.